Tại Bắc Giang, trong khi các địa phương của tỉnh đang nỗ lực triển khai nhiều biện pháp để ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi.
Thì tình trạng người dân vứt xác động vật, nhất là xác lợn chết xuống kênh đang diễn ra phổ biến.
Đáng nói là việc vớt và xử lý xác động vật gặp nhiều khó khăn do hệ thống kênh nằm trên địa bàn hai tỉnh Thái Nguyên và Bắc Giang.
Hình ảnh này mới được nhóm phóng viên ghi lại trên tuyến kênh trôi thuộc địa phận giáp danh giữa hai xã Hoàng Lương, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Và xã Kha Sơn, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Người dân ở xã Kha Sơn, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên bức xúc sau khi huyện Hiệp Hòa cho lắp đặt rào chắn rác tại vị trí giáp ranh giữa hai địa phận. Chắn đây thì coi như là những cây đấy nó bẩn vào đấy thì làm nào mà nó.
Hiện nay huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên chưa có quy định lắp đặt rào chắn rác tại các vị trí giáp ranh và thực hiện vớt xác động vật, rác thải tồn ứ trên kênh.
Bởi vậy, huyện Hiệp Hòa buộc phải tháo rào chắn rác tại vị trí giáp ranh giữa hai địa phương.
Và đặt một rào chắn khác tại địa phận hai xã Hoàng Lương và Hoàng An của huyện.
Chỉ sau 3 ngày, rác lợn chết vứt trên kênh gia tăng, nguy cơ lây lan dịch bệnh là rất lớn.
Ngay buổi chiều hôm qua là vào khoảng 3 tiếng rưỡi là chúng tôi đã trục vớt được trên 4 tấn lợn.
Gồm cả lợn đã bị ruỗng và lợn mới vứt xuống dòng kênh trôi này.
Kiến nghị là đối với cấp độ tỉnh cũng tiếp tục là phối hợp với tỉnh Thái Nguyên và đặc biệt là có ý chỉ đạo đối với huyện Phú Bình.
Tập trung để xây dựng cái rào chắn rác để tránh cái hiện tượng là lợn ốm lợn chết cũng như là các sản phẩm khác mà trôi xuống kênh không cứ giai đoạn này và tiếp tục ra sau tiếp theo.
Tuyến kênh trôi có tổng chiều dài 22 km, chảy qua địa phận hai xã Lương Phú, Kha Sơn của huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên và 8 xã của huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Nếu tình trạng xác động vật chết vứt ra trên kênh không được phía thượng nguồn là tỉnh Thái Nguyên ngăn chặn.
Thì rõ ràng ở hạ nguồn, tỉnh Bắc Giang sẽ phải hứng chịu hậu quả về ô nhiễm môi trường và nguy cơ phát tán dịch bệnh rất cao.